Ngày 12 tháng 1 tại nhà xuất bản Hội Nhà văn đã diễn ra buổi giao lưu.
Trái bóng lăn giữa đời tôi, nhân dịp ra mắt cuốn tự truyện cùng tên của tác giả Ngô Tử Hà.
Cựu Phó Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Đây là cuốn sách đầu tiên của một người trong cuộc về bóng đá Việt Nam.
Với các giai đoạn phát triển và không ít những sóng gió thăng trầm.
Tác giả Ngô Tử Hà từng là phó chủ tịch VFF nhiệm kỳ ba.
Là vụ trưởng và là trợ lý bộ trưởng từ những năm 2005.
Lại vốn xuất thân là cầu thủ từ những năm 1990.
Từng được đào tạo tại Nga, nên ông là cả một kho tư liệu về bóng đá.
Với một góc nhìn rất riêng và cũng rất thật.
Tự truyện của ông liên kết bóng đá Việt Nam qua nhiều giai đoạn.
Từ thời chiến tranh sang bao cấp rồi hạch toán kinh tế.
Và tiến dần lên chuyên nghiệp với đủ mọi hỉ, nộ, ái, ố.
Và tự chuyện đấy không chỉ là bóng đá.
Mà còn có cả những câu chuyện tình và sự hy sinh của những người làm bóng đá.
Tại buổi giao lưu.
Độc giả được lắng nghe những chia sẻ về bóng đá.
Về văn chương của lãnh đạo Hội Nhà văn Việt Nam.
Các nhà văn, nhà thơ.
Cùng đông đảo những người làm công tác thể dục thể thao của Việt Nam qua các thời kỳ.